Chiều 3 tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản hỏa tốc gửi các sở ban ngành đoàn thể cấp tỉnh, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố chỉ đạo khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, tạm dừng toàn bộ hoạt động các cơ sở kinh doanh vũ trường, quán bar, karaoke, rạp chiếu phim, massage, trò chơi điện tử, ca nhạc phòng trà, cơ sở làm đẹp, khuyến cáo không tụ tập đông người cho đến khi có thông báo mới.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao Sở Y tế chủ trì phối hợp với các sở ngành liên quan tăng tốc thực hiện việc truy vết các trường hợp đi về từ vùng có dịch, chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất, vật tư, trang thiết bị bảo đảm cho việc thu dung điều trị các trường hợp mắc bệnh.